Các trường học dự kiến cũng sẽ đóng cửa trong 2 ngày đầu tuần tới. Các cuộc biểu tình phản đối việc chính phủ Chile tăng giá vé tàu điện ngầm bắt đầu từ đầu tuần và bùng phát thành các cuộc bạo loạn, đập phá và phóng hỏa nhiều ga tàu điện ngầm, xe buýt, xe cảnh sát cũng như tấn công lực lượng cảnh sát.
Kể từ khi được chọn đăng cai World Cup 2022, Qatar đã thực hiện hàng loạt các cải cách quy định lao động, đặc biệt là trong lĩnh vực tuyển dụng lao động nước ngoài.
Và mới đây, chính phủ nước này đã ra thông báo sẽ bãi bỏ nhiều hạn chế vốn gây nhiều tranh cãi cho lao động nhập cư.
Theo đó, Qatar sẽ bãi bỏ điều khoản quy định một số lao động phải có sự cho phép của nhà tuyển dụng mới được thay đổi công việc hay rời khỏi nước này.
Ngoài ra, nội các nước này cũng thông qua luật mới liên quan đến mức lương tối thiểu và quy định mới nhằm tạo điều kiện cho lao động chuyển sang làm việc cho nhà tuyển dụng mới, cũng như dự luật bãi bỏ quy định về xin phép xuất cảnh.
Chính phủ Qatar đã tạm thời ấn định mức lương tối thiểu 750 riyal, tương đương với hơn 200 đô la Mỹ một tháng.
Dự kiến các đề xuất này sẽ được soạn thảo chính thức trong vòng khoảng một tháng và được ban hành thành luật vào cuối năm nay.
Ít nhất 7 người đã thiệt mạng trong một vụ cháy chung cư tại thành phố Rostov, phía đông bắc thủ đô Moscow của Nga.
Lực lượng cứu hộ đang khẩn trương tiến hành công tác cứu hộ và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Vụ cháy xảy ra vào lúc rạng sáng ngày 19 tháng 10 theo giờ địa phương tại một nhà chung cư hai tầng ở thành phố Rostov, phía đông bắc thủ đô Moscow.
Thiệt mạng bao gồm 5 trẻ em từ 1 tuổi rưỡi đến 4 tuổi và hai người lớn. Trước đó, một người mất tích đã được tìm thấy còn sống.
Một phụ nữ là mẹ của hai trẻ em thiệt mạng được đưa đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng bị bỏng nặng. Hai người bị thương khác hiện đang được điều trị.
Toàn bộ phần mái nhà rộng 600 m2 đã bị cháy rụi. Đã xác định được có tổng cộng 27 người sống trong ngôi nhà.
Được biết ngôi nhà chung cư trong tình trạng tốt và mới được tu sửa phần mái cùng hệ thống điện vào năm 2000.
Ủy ban điều tra của Nga đã khởi tố hình sự vụ việc, Viện Công tố đang tiếp tục công tác kiểm tra.
Cũng trong đêm ngày 19 tháng 10 theo giờ địa phương, tức rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, đã xảy ra một vụ cháy nghiêm trọng trên một chuyến tàu điện tại nhà ga ở thủ đô Berlin, làm ít nhất 3 người bị thương do ngạt khói.
Theo cảnh sát và các nhân chứng, một trong các toa của chuyến tàu điện này đã bất ngờ bốc cháy, buộc nhân viên lái tàu phải dừng tàu khẩn cấp tại nhà ga Bellevue.
Hàng trăm hành khách đã nhảy khỏi tàu trong trạng thái hoảng loạn để thoát khỏi đám cháy.
Ngay sau khi được thông báo, cảnh sát và lực lượng cứu hỏa đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành sơ tán các hành khách trên tàu đến nơi an toàn và đưa những người bị thương tới bệnh viện.
Giao thông đường sắt đi qua nhà ga này cũng bị gián đoạn do cảnh sát phong tỏa khu vực để lực lượng cứu hỏa dập tắt đám cháy.
Cảnh sát Đức cũng cho biết thêm, khi đám cháy xảy ra có khoảng hơn 700 người, phần lớn là các cổ động viên bóng đá có mặt trên tàu.
Những người này đang trên đường trở về nhà sau khi đi xem và cổ vũ một trận bóng đá. Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân dẫn tới vụ hỏa hoạn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.